Tại Phủ Chủ tịch, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã tiếp các đại biểu hợp tác xã, tổ hợp tác tiêu biểu và nông dân có sáng kế, sáng kiến năm 2000.
Hiện cả nước có gần 19 hợp tác xã, trong đó gần 11 hợp tác xã nông nghiệp, trên 56 tổ hợp tác, 56.500 trang trại.
Đây là những nhân tố quan trọng để thúc đẩy nông nghiệp Việt Nam phát triển và đạt được những thành tựu quan trọng trong suốt thời gian qua.
Tại buổi tiếp, đại diện các hợp tác xã, nông dân có sáng kiến năm 2016 đã bày tỏ sự tin tưởng tuyệt đối vào công cuộc đổi mới do Đảng ta khởi xướng và lãnh đạo.
Đồng thời cũng đề xuất kiến nghị Chủ tịch nước nhiều nội dung nhằm thúc đẩy nông nghiệp, nông dân phát triển toàn diện trong bối cảnh hội nhập.
Phát biểu tại buổi gặp mặt, Chủ tịch nước biểu dương và chúc mừng 68 đại biểu hợp tác xã, tổ hợp tác và nông dân tiêu biểu năm 2000.
Đây là những nhân tố quan trọng để thúc đẩy kinh tế đất nước phát triển, đặc biệt là khu vực nông nghiệp nơi sinh sống của gần 70% dân số.
Đồng thời khẳng định vai trò quan trọng của nông nghiệp, nông dân, nông thôn đối với sự nghiệp xây dựng và phát triển đất nước, xây dựng thành công nông thôn mới.
Đảng, Nhà nước sẽ tiếp tục dành sự quan tâm đặc biệt đối với nông nghiệp, nông dân, nông thôn.
Nông nghiệp, nông dân, nông thôn là cơ sở, là lực lượng quan trọng để phát triển kinh tế xã hội bền vững.
Góp phần giữ vững ổn định chính trị, bảo đảm quốc phòng, an ninh của đất nước chúng ta.
Công nghiệp hóa, hiện đại hóa nông nghiệp nông thôn được xác định là một nhiệm vụ quan trọng hàng đầu của quá trình công nghiệp hóa, hiện đại hóa và chủ động hội nhập quốc tế của đất nước chúng ta.
Trong đó có hai cái chủ trương lớn mà hiện nay chúng ta đang triển khai thực hiện một cách rất là quyết liệt, đó là tái cơ cấu nông nghiệp.
Và xây dựng nông thôn mới.
Đây là hai cái chương trình rất là quan trọng.
Để muốn nói là cái sự quan tâm đến phát triển nông nghiệp nông thôn và nâng cao đời sống của nông dân là một chủ trương nhất quán của Đảng và Nhà nước ta.
Chủ tịch nước cũng nhấn mạnh, đứng trước tiến trình hội nhập cùng với những thách thức do biến đổi khí hậu, khó khăn nội tại trong nước, đòi hỏi ngành nông nghiệp cũng như các hợp tác xã, tổ hợp tác và bà con nông dân cần phấn đấu vươn lên mạnh mẽ hơn nữa.
Cùng góp sức với cả nước đẩy mạnh công nghiệp hóa.
Hiện đại hóa nông nghiệp, nông thôn, xóa bỏ đói nghèo, lạc hậu và xây dựng thành công nông thôn mới.